Ghi vào sổ lưu niệm của gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp, nhà lãnh đạo cách mạng lỗi lạc, người cộng sản kiên trung, đại tướng, nhà chỉ huy của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Cuộc đời đại tướng là tấm gương sáng của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Cả cuộc đời Đại tướng Võ Nguyên Giáp vì nước, vì nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân nguyện noi gương đại tướng và tiếp tục đi theo con đường cách mạng, phục vụ đất nước, phụng sự nhân dân mà đại tướng đã chỉ đạo thực hiện và mong muốn.
Chiều 23 tháng 8, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Tiền phương cùng các cục nghiệp vụ của Bộ Công an đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Bình Dương.
Tại buổi làm việc, đại.
Diện lãnh đạo công an tỉnh đã báo cáo tình hình các mặt công tác của công an tỉnh với đoàn công tác.
Với tinh thần quyết tâm cao, Công an tỉnh Bình Dương đã chủ động tham mưu với Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai nhiều giải pháp vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Công an tỉnh đã huy động trên 50.000 lượt cán bộ chiến sĩ phục vụ cho công tác bảo vệ các khu cách ly, chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Gần 10.000 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia công tác tuần tra lưu động.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá cao những nỗ lực quyết tâm của lực lượng công an tỉnh Bình Dương đạt được trong công tác bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19.
Trước diễn biến phức tạp của dịch, đồng chí Thứ trưởng đề nghị Công an tỉnh Bình Dương cùng các cấp các ngành khắc phục khó khăn, tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả.
Thực hiện tốt công tác nắm tình hình, bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống dịch tại các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh, đặc biệt là tại các khu cụm công nghiệp.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thì chính quyền, lực lượng chức năng cần phải sớm bảo đảm các chế độ chính sách an sinh xã hội tốt cho người dân.
Để người dân yên tâm, đồng lòng chung tay cùng chính quyền phòng chống dịch, góp phần sớm kiểm soát và đẩy lùi dịch bệnh.
Là một trong những lực lượng trọng yếu tuyến đầu trên mặt trận phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh các lực lượng tại chỗ, Bộ Công an đã chi viện hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ và hơn 1.500 học viên.
Tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại các địa phương phía Nam.
Kịp thời cùng các cấp công an cơ sở đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trong vùng có dịch.
Không để xảy ra tình trạng chặt.
Ngoài lỏng trong. Tiếp tục giúp đỡ nhân dân để người dân yên tâm ai ở đâu ở yên đó, cùng với chính quyền địa phương.
Thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch.
Và ngay trong chiều ngày hôm nay, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có cuộc trao đổi với Trung tướng Tô Ân Sô.
Chánh Văn phòng Bộ Công an về kế hoạch cụ thể của Bộ trong đợt chi viện lực lượng tiếp theo cho các địa phương khu vực phía Nam.
Xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí, đến thời điểm này thì Bộ Công an đã có sự chi viện lực lượng như thế nào cho các địa phương khu vực phía Nam?
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch và những quyết định chi viện như vậy thì sẽ có ý nghĩa như thế nào vào thời điểm này ạ?
Xin đồng chí có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn.
Trước những diễn biến đặc biệt phức tạp, chưa từng có tiền lệ của dịch bệnh COVID-19.
Tại các tỉnh phía Nam, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Ban chỉ đạo Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương quyết liệt.
Mạnh mẽ hơn nữa, đồng bộ, linh hoạt, thích ứng với tình hình các nhiệm vụ giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Ngay từ ngày 9 tháng 7 năm 2021, Bộ Công an là lực lượng đầu tiên đã thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương tại phía Nam.
Để kịp thời nắm tình hình, tham mưu đề xuất với Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Phòng chống dịch bệnh COVID-19 trong việc thực hiện chiến lược, kế hoạch phòng chống dịch bệnh.
bên cạnh các địa phương
Lượng tại chỗ thì Bộ Công an đã tăng cường gần 600 cán bộ y tế tham gia điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đã chi viện hơn 3.000 cán bộ chiến sĩ và hơn 1.500 học viên các học viện, trường Công an Nhân dân tham gia đảm bảo an ninh.
Trật tự tại các địa phương phía Nam, thực hiện triệt để, nghiêm ngặt hơn nữa các cái biện pháp giãn cách xã hội.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Bình Dương, Đồng Nai.
hình như ngày qua bộ công an đã tăng cường gần sáu trăm linh cán bộ y tế tham gia điều trị bệnh nhân covid mười chín
Công an đã chỉ đạo tiếp tục tăng cường hơn 500 cán bộ thuộc các lực lượng an ninh, cảnh sát cơ động.
Cảnh sát giao thông, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội, lực lượng hậu cần, y tế.
Để hỗ trợ công tác phòng chống dịch bệnh cho các địa phương phía Nam.
Thưa đồng chí Trung tướng, vậy thì những nhiệm vụ trọng tâm mà lực lượng công an sẽ tập trung thực hiện.
Để đảm bảo tốt công tác phòng chống dịch và thể hiện vai trò là thanh bảo kiếm trong đảm bảo an ninh.
An toàn xã hội thì sẽ như thế nào? Đồng chí Trung tướng có thể chia sẻ một cách cụ thể hơn ạ. Việc kịp thời tổ chức các lực lượng tham gia.
Công an cơ sở đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội trong vùng có dịch diễn biến phức tạp là rất cần thiết, đặc biệt trong lúc này, như là việc tăng cường tham gia các kíp, các cái tổ tuần tra kiểm soát, phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường bám sát địa bàn, kiểm soát chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội và các cái giải pháp phòng chống dịch bệnh. Cán bộ chiến sĩ chi viện tại các địa bàn phía Nam.
Sẽ tham gia cùng các lực lượng công an cơ sở để tăng cường công tác nắm tình hình.
Đảm bảo an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống tội phạm, hoàn thiện, đưa vào hoạt động có hiệu quả.
Thân thiện, dễ sử dụng đối với app, ứng dụng khai báo y tế.
Kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để xác thực thông tin, kiểm soát người qua vùng dịch.
Nắm chắc tình hình an ninh tại các khu công nghiệp.
An ninh trong công nhân, an ninh trong các khu dân cư.
Chủ động các biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn đình công, lãn công, biểu tình gây rối.
Gây mất an ninh trật tự, gây bất ổn xã hội.
Phối hợp với công an địa phương làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát.
Hỗ trợ nhu yếu phẩm cho người dân, thành lập bệnh viện dã chiến với quy mô 300 giường bệnh.
Để điều trị bệnh nhân COVID-19 là cán bộ chiến sĩ lực lượng công an và nhân dân.
Quan trọng nhất là mỗi cán bộ chiến sĩ sẽ thực sự là một điểm.
Tựa vững chắc cho nhân dân trong thời điểm dịch bệnh hiện nay, đúng không ạ?
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Trung tướng đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Và cảm ơn đồng chí về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc chung tay cùng thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành phía Nam phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Vào sáng ngày hôm nay 24 tháng 8, lực lượng y tế Công an Nhân dân đã tổ chức lễ xuất quân.
Tăng cường cán bộ y bác sĩ lên đường vào miền Nam chống dịch.
Tất cả đều chung một mong muốn sớm đẩy lùi đại dịch, góp phần ổn định cuộc sống cho người dân. Ngoài hơn.
100 y bác sĩ đã chi viện hai lần trước, lần này đoàn cán bộ y tế Công an Nhân dân.
Gồm 83 y bác sĩ của Bệnh viện 198 và Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an.
Sau khi vào tâm dịch.
Đoàn sẽ cùng 17 y bác sĩ của Bệnh viện 199 bắt tay ngay vào việc tiếp nhận, thiết lập và vận hành.
Bệnh viện giã chiến với quy mô 300 giường của Bộ Công an tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng chú ý, tham gia chống dịch lần này có nhiều y bác sĩ chuyên khoa trong.
Lĩnh vực hồi sức cấp cứu, truyền nhiễm và hàng chục điều dưỡng, kỹ thuật viên.
Khi mà đoàn công tác số 1, số 2 đã lên đường và làm nhiệm vụ thì chúng tôi đã chuẩn bị.
Một cái số nhân lực cán bộ chiến sĩ.

Rất nhiều tình cảm của người ở lại dành cho các đồng đội ngày lên đường. Đoàn y bác sĩ Công an Nhân dân.
Có đến 2/3 là nữ. Trong số đó, nhiều người chỉ vừa mới trở về từ chuyến chi viện cho tâm dịch Bắc Giang.
Ai cũng có gia đình riêng, mỗi người một hoàn cảnh.
Nhưng ngay sau khi có lời kêu gọi từ lãnh đạo bệnh viện.
Nhiều cánh tay đã xung phong sẵn sàng lên đường.
Đây là lần thứ ba tôi xung phong rồi.
Hai lần trước là cũng có đi Bắc Giang.
Lần thứ ba này thì cũng rất là muốn đóng góp cho nhân dân.
Mình ở tuyến đầu nữa là cán bộ y tế.
Tôi xung phong mấy đợt vừa rồi rồi.
Lần này may mắn là được tham gia chống dịch đợt này.
Để tiếp nối cùng với các bạn đi những đợt trước.
Cũng rất là xúc động khi mà được là một thành viên nhỏ.
Đóng góp trong cái đợt dịch này.
Mình cũng đã phấn đấu để hoàn thiện mình hơn và có sức khỏe tốt nhất.
Để có thể chiến thắng đợt này trở về với mọi người.
Chúng tôi đã chuẩn bị đầy đủ quân tư trang.
Tất cả các thủ tục và giấy tờ.
Đợi giờ bay là chúng tôi sẽ.
Vào mặt trận.
Hy vọng là chúng tôi sẽ.
Giành nhiều chiến công, chiến thắng.
Hành trang của lực lượng y tế công an nhân dân.
Không chỉ là kinh nghiệm chuyên môn.
Lòng nhiệt tình, sức trẻ.
Hàng tấn trang thiết bị y tế, thuốc men.
Cũng được họ chuẩn bị.
Để sẵn sàng phục vụ cho việc cứu chữa bệnh nhân.
Một chuyến đi vào tâm dịch.
Đi về nơi mà người dân đang cần.
Dù lời hẹn ngày trở về vẫn còn bỏ ngỏ.
Nhưng với tinh thần.
Lúc dân cần.
Lúc dân khó.
Có công an.
Cán bộ, y bác sĩ lực lượng y tế công an nhân dân.
Luôn sẵn sàng lên đường.
Đi bất cứ nơi đâu.
Làm bất cứ việc gì.
Để bảo vệ sức khỏe.
và tính mạng của nhân dân.
Và đồng đội.
Sáng nay tại Hà Nội.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Đã tổ chức lễ phát động hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt.
Cả nước đoàn kết.
Chung sức đồng lòng.
Thi đua phòng chống và chiến thắng đại dịch covid mười chín.
Do Thủ tướng Chính phủ phát động.
Tại lễ phát động.
Đại diện Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng đề nghị cấp ủy.
Lãnh đạo các đơn vị.
Cơ sở giam giữ trực thuộc.
Phát huy tinh thần trách nhiệm.
Chủ động lãnh đạo.
Chỉ đạo tổ chức phong trào thi đua thực sự nghiêm túc.
Với nội dung hình thức phong phú.
Phù hợp với đặc điểm tình hình của đơn vị.
Các cơ sở giam giữ.
Cùng với đó.
Mỗi cán bộ chiến sĩ quán triệt.
Và thực hiện nghiêm túc các chủ trương.
Quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tích cực tham gia và phát huy hết sức mình.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại đơn vị.
Địa phương nơi đơn vị đóng quân.
Các đơn vị tiến hành nhiều biện pháp.
Giải pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Hạn chế tối đa sự xâm nhập.
Lây lan của dịch bệnh.
Chủ động các phương án.
Nguồn lực đáp ứng đầy đủ các yêu cầu.
Trong công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay.
Và các tình huống dịch bệnh.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng y tế.
Quân, dân y.
Tham gia có hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Của hệ thống y tế địa phương.
Hỗ trợ nhân dân trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.